Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Vừa xảy ra trên quốc lộ 2 đoạn qua xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Giữa xe container và một xe ô tô khách làm 5 người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Vào khoảng 1 giờ 36 phút cùng ngày, ô tô khách mang biển kiểm soát Hà Giang.
Lưu thông trên quốc lộ 2 hướng Hà Giang Tuyên Quang.
Đến km 151 thì xảy ra va chạm với xe container kéo theo rơ móc.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người tử vong tại chỗ, nhiều người bị thương, xe ô tô khách bị biến dạng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, cắt dỡ và cứu những người bị nạn.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn là do xe container khi đến đoạn đường cong không làm chủ tốc độ.
Đánh lái sang trái dẫn đến va chạm với xe khách đi chiều ngược lại.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xử sơ thẩm vụ án Vạn Thịnh Phát.
Vợ chồng bà Trương Mỹ Lan cùng 84 bị cáo khác bị đưa ra xét xử về các tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm các quy định về cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bà Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ.
Tại SCB là cổ đông chính đã sử dụng SCB như một kênh huy động vốn cá nhân.
Lợi dụng tình hình để rút tiền từ tài khoản gửi của người dân và khách hàng.
Hành động này nhằm mục đích để bà Trương Mỹ Lan rút tiền sử dụng cá nhân.
Trả nợ cho các khoản vay trước đó nhằm che giấu thực trạng hoạt động tín dụng xấu.
Của ngân hàng SCB gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Cáo trạng cũng cho biết bà Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt hơn 304.000 tỷ đồng.
Theo cơ quan tố tụng, bà Trương Mỹ Lan là người điều hành tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Với hơn 1.000 doanh nghiệp lớn và nhỏ trong ngoài nước.
Để có nguồn vốn huy động duy trì hoạt động hệ sinh thái doanh nghiệp khổng lồ này.
Bà Lan đã tìm cách thâu tóm SCB nhằm biến ngân hàng này thành công cụ tài chính của mình.
Phiên tòa kéo dài từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Vũ Đình Sơn, chú huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can để xử lý trước pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 2 tại đường DT 462 thuộc địa phận thôn Đông, xã Tây Giang.
Quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra xe mô tô do Sơn điều khiển.
Sơn đã không chấp hành, có nhiều lời lẽ xúc phạm lăng mạ tổ công tác.
Dùng tay gạt văng máy đo nồng độ cồn trên tay lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện của Sơn.
Bàn giao hồ sơ xử lý cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải.
Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Hùng Cường.
Trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La về hành vi cướp tài sản.
Trước đó ngày 1 tháng 3, Đào Khánh Huyền là sinh viên của trường Đại học Tây Bắc.
Khi đang đi bộ tại khu vực khuôn viên trường thì bị Cường dùng dao khống chế tấn công.
Cướp một chiếc điện thoại di động iPhone.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 3 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La.
Đã nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản là Trần Hùng Cường.
Được biết Cường đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Một nhóm người đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền tại mảnh đất trống thuộc ấp Trường Thạnh A.
Xã Trường Thành, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã tạm giữ 13 đối tượng cùng vật chứng thu giữ là hơn 21 triệu đồng.
Bốn con gà đá, 15 cặp cửa sắt, 5 xe mô tô, 7 điện thoại các loại và một số tăng vật có liên quan.
Bước đầu xác định đối tượng Phạm Cà Ngọc, còn gọi là Ngọc Lát, là người đứng ra tổ chức đánh bạc.
Sau đó thuê người cảnh giới và phục vụ ăn uống tại chỗ cho các con bạc.
Tiếp tục với những thông tin khác liên quan đến vụ tai nạn giao thông khiến hai học sinh tử vong.
Vào chiều ngày 3 tháng 3 tại quốc lộ 14, đoạn qua địa phận xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam tài xế xe khách gây tai nạn.
Tài xế điều khiển xe khách gây tai nạn giao thông khiến hai học sinh tử vong là ông Võ Duy Tâm.
Tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Tâm bị bắt để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 3 tháng 3 tại quốc lộ 14, đoạn qua địa phận xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe khách do ông Tâm điều khiển và một xe máy.
Hậu quả đã khiến hai em học sinh 16 tuổi và 18 tuổi cùng chú huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông tử vong.
Vào ngày tai nạn xảy ra, hai em đã từ Đắk Nông lên Đắk Lắk để nấu cơm thiện nguyện.
Hỗ trợ các bệnh nhân nghèo tại một bệnh viện.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc, cùng chú tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Tại km 27 + 200 quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Nhân Thắng.
Thì phát hiện Thành và Trúc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà còn phóng xe vượt chốt.
Ngay sau đó tổ công tác đã đuổi theo yêu cầu hai đối tượng dừng phương tiện để kiểm tra theo yêu cầu.
Nhưng Thành và Trúc không những không chấp hành mà dùng điện thoại cá nhân quay phim ghi hình, liên tiếp chửi bới, xô đẩy cán bộ làm nhiệm vụ.
Trúc nhặt gạch ném rồi cả hai tiếp tục tấn công cán bộ làm nhiệm vụ.
Ngay lập tức lực lượng tăng cường của công an huyện đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên.
Kiểm tra sau đó, người điều khiển xe máy là Thành đã vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.

người ngồi sau là trúc có mức nồng độ cồn là bốn trăm bốn mươi hai mg trên một lít khí thở